Ngay sau khi dịch bệnh COVID-19 cơ bản được kiểm soát, cuối tháng 5, Thành ủy Đà Nẵng đã ban hành.
Chỉ thị 40 về đẩy mạnh khôi phục phát triển kinh tế xã hội trong tình hình mới.
Trong đó chỉ thị nhấn mạnh đến tập trung thu hút đầu tư và kích cầu du lịch nội địa.
Sau hơn một tháng triển khai, hai nhiệm vụ trọng tâm trên đã có những bước chuyển biến tích cực.
Ngay sau khi chỉ thị 40 được ban hành, ngành du lịch thành phố đã tổ chức nhiều chương trình.
Khuyến mại hấp dẫn tập trung vào thị trường du lịch nội địa.
Trọng tâm là khu vực có di chuyển ngắn như các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Khách nội địa đến với Đà Nẵng đã tăng trưởng trở lại.
Tại khu di tích danh thắng Ngũ Hành Sơn, một trong ba điểm tham quan miễn phí.
Đã đón lượng khách nội địa đạt 80% so với cùng kỳ. Đây là một chủ trương hoàn toàn đúng đắn. Chính vì vậy, lãnh đạo ban cũng ý thức vấn đề này. Đó, cho dù mình phục vụ không thu nhưng phải làm tốt hơn. Đó mới đúng nghĩa vấn đề là chỉ đạo của lãnh đạo thành phố cũng như lãnh đạo quận. Chứ không phải rằng là mình không là thu vé tham quan là cái hoạt động mình cầm chừng, không phải.
Chúng tôi sẽ làm tốt hơn để thể hiện cái ý nghĩa và sự lo toan chung của thành phố. Theo số liệu rà soát do Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng mới công bố.
Trong các chỉ số phát triển kinh tế thì khu vực thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt kết quả khả quan.
Trong 6 tháng đầu năm, ước đạt 207 triệu đô la Mỹ, tăng trên 79% so với cùng kỳ.
Đây là kết quả của việc chủ trương lựa chọn những dự án có chất lượng.
Tập trung đầu tư vào gia.
Tăng giá trị sản phẩm là chủ yếu, cùng với đó là chính sách thu hút đầu tư thuận lợi và minh bạch.
đây là kết quả của việc chủ trương lựa chọn những dự án có chất lượng tập trung đầu tư thuận lợi và minh bạch